Cơ quan chức năng đã phát hiện một đoạn dây điện dài hơn 10 mét từ ngoài hẻm 127 nối vào vị trí mìn phát nổ dùng để kích hoạt nổ. Được biết ngôi.
Trên khoảng 2 tháng nay đều đóng kín cửa và không có ai sống trong nhà. Theo lực lượng công an Đức Trọng cho biết, con bà Kháng đang nợ tiền của nhiều người chưa trả được nên cả nhà đã bỏ đi không rõ nguyên nhân. Nhận định ban đầu đây là vụ cài đặt chất nổ với mục đích dằn mặt gia đình bà Kháng là chính. Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra nguyên nhân của vụ việc.